trứng vịt biển đồng ruy có sự khác biệt so với trứng vịt bình thường khi thưởng thức có hương vị đặc biệt hơn nhiều

quả trứng này em thấy có lòng đỏ rất là lớn lớn hơn rất nhiều so với quả trứng vịt khác anh ạ

trứng vịt đồng ruy không những chỉ có cái lòng đỏ rất là lớn mà khi ăn thì không hề cảm nhận đến mùi tanh và đặc biệt là có cái vịt đồng ruy
Biển. Trứng vịt Đồng Dui không những chỉ có cái lòng đỏ rất là lớn mà khi ăn thì không hề cảm nhận đến mùi tanh, và đặc biệt là có cái vị.
Bùi ngậy, rất là ngon anh ạ.
Và nếu có dịp về đến với.
Tiên Yên cũng như về đến xã Đồng Rui.
Thì quý vị và các bạn hãy nhớ thưởng thức hết sức.
Rất là thơm ngon đấy ạ.
Vậy là màn đêm đã buông xuống rồi và bây giờ thì chúng ta.
Hãy cùng quay trở lại với Đồng Rui.
Để cùng bà con nơi đây đi đánh bắt.
Hải sản ngay tại khu rừng ngập mặn này nhé.
Đối với người dân các xã Đồng Rui.
Hải Lạng, Đông Hải, Đông Triều.
Những cánh rừng ngập mặn.
Là nơi sinh kế và gắn bó.
Từ nhiều năm nay của họ.
Tùy vào con nước mà hoạt động.
Khai thác hải sản của người dân cũng thay đổi.
Anh ơi, anh bẻ cái lá này.
Để làm gì đấy ạ?
Anh bẻ một vài cái anh bỏ vào trong cái thùng này để khi mình bắt con tôm.
Nó đỡ bị nhảy ra ngoài.
À, tức là để cho bẻ tôm.
Em lại cứ nghĩ rằng anh dùng cái lá này để mà.
Xua muỗi hay để làm gì cơ ạ.
Anh ơi, vậy thì mình cứ soi đèn này.
Thì tôm nó thấy sáng nó sẽ đến hả anh?
Không, con tôm thì.
Khi nước cạn thì bình thường nó nằm nó vùi mình xuống cát.
Chỉ nhìn thấy hai cái mắt của nó với râu của nó thôi.
Mắt của nó rất là sáng rực.
Thì mình có thể mình dùng tay mình bắt được.
Thì nó sẽ nhanh hơn.
Tuy nhiên mà những con mà nó bị nổi ấy.
Nó bơi nó nổi thì mình phải dùng cái nơm này mình úp vào.
em muốn bắt nhé không quen không
Lấy cát đây thế này. Lấy cát.
Em đùn một đống cát nấp vào người nó.
À. Nhẹ nhẹ. Không, dê dê tay đi.
Dê tay đi.
Rồi, đã bắt được.
Wow, to phết.
Hình như nó lại bơi ra ngoài rồi.
Quả thực là.
Quả thực là con tôm rất là nhanh ạ.
Vừa nhìn thấy thôi nhưng mà.
Khi mà úp xuống thì đã không thấy đâu rồi ạ.
Một công việc đòi hỏi.
Không chỉ tinh mắt mà còn phải cần rất là nhanh tay ạ.
Hai lần rồi mà vẫn úp trượt ạ.
Vậy là sau một hồi thì tôi cùng với anh trưởng cũng đã bắt được khá là nhiều tôm rồi.
Tuy nhiên với cá nhân tôi thì cái số lượng tôm mà bắt được tối nay bao nhiêu không quan trọng.
Mà điều quan trọng hơn cả đó là tôi đã có được những cái trải nghiệm hết sức là thú vị.
Và tôi nghĩ rằng nếu quý vị và các bạn đã đến với Tiên Yên rồi.
Thì hãy cố gắng để có những cái trải nghiệm như thế này nhé.
Hết sức là thú vị đấy ạ.
Và đến đây thì chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi cũng xin được dừng lại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.